cảm ơn các bạn đã theo dõi
Và ngay sau khi nhận được thông tin thì phóng viên ANTV Mạnh Tùng đã tới hiện trường để chuyển tới quý vị và các bạn những thông tin chi tiết.
Hiện tôi đang có mặt tại công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Và đây là gần 4 kg ma túy tổng hợp dạng đá mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hà Đông mới phát hiện trên đường vận chuyển từ Lạng Sơn về thành phố Hà Nội.
Cụ thể vào hồi 17 h 50 phút ngày 29 tháng 12.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận Hà Đông phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phát hiện một người đàn ông điều khiển chiếc xe ô tô 4 chỗ nhãn hiệu Toyota Crown biển kiểm soát 12A 00529 có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra tại chỗ, lực lượng chức năng phát hiện trên xe ô tô có chứa 4 túi ni lông đều chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp dạng đá.
Một túi ma túy đá tôi đựng trong túi bóng đen, là một túi riêng biệt để ở dưới sàn.
Đằng trước là của ghế phụ, đấy, là dưới cái để chân của xe là một ở đấy, và còn là hai túi ma túy đá thì tôi cho vào một túi bóng đen.
Và để ở hộp bảo quản đằng sau ghế lái là trên đầu, đằng sau sát giáp kính sau.
Tại cơ quan công an, đối tượng Phan Văn Hùng, 36 tuổi, trú tại thị trấn Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn khai nhận.
Hùng được thuê vận chuyển 5 kg ma túy.
Đá từ Lạng Sơn về Hà Nội và đã giao bán 1 kg cho một đối tượng ở Bắc Giang.
Còn lại 4 kg đang trên đường vận chuyển cho một đối tượng ở Hà Nội thì bị cơ quan công an bắt giữ.
Nếu chót lọt, Hùng sẽ nhận được số tiền công là 50 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Vâng, cảm ơn những thông tin của phóng viên Mạnh Tùng.
Cũng liên quan đến tội phạm ma túy tại Sóc Trăng, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Vừa bắt quả tang đối tượng Lê Văn Sung, trú tại huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bất ngờ kiểm tra nhà trọ của Lê Văn Sung, lực lượng chức năng đã bắt quả tang đối tượng này.
Đang có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 23 bịch ma túy đá, 24 bịch ma túy tổng hợp.
Một khẩu súng, 6 viên đạn, số tiền gần 80 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua làm việc, Lê Văn Sung khai nhận số ma túy trên được mua từ thành phố Hồ Chí Minh về để sử dụng và bán lại cho người khác.
Sau khi uống rượu, gọi điện thoại cho người yêu mình nhiều lần mà không được, Bạch Thị Thảo Nguyên.
Trú tại huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã dùng dao đâm chết người yêu.
Vụ việc này vừa được Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đưa ra xét xử.
Cụ thể, Nguyên có quan hệ yêu đương với Nguyễn Quốc Phương, trú cùng địa phương.
Đến tối ngày 20 tháng 8 năm 2016, Nguyên cùng bạn bè.
Tổ chức đi ăn nhậu. Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, Nguyên gọi điện cho Phương nhiều lần nhưng Phương không trả lời.
Biết Phương đang chơi điện tử tại một quán internet, Nguyên đã chạy xe máy đến quán gọi Phương về.
Khi cả hai vừa ra khỏi quán thì xảy ra cãi cọ, do đang có hơi men trong người và sẵn con dao mang theo.
Nên Nguyên đã rút ra đâm một nhát vào bụng của Phương khiến Phương tử vong.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Bạch Thị Thảo Nguyên 8 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Liên quan đến cái chết của nam thanh niên tại sòng Bầu Cua tại Bình Định.
Ngay sau khi nhận được thông tin thì cơ quan chức năng đã vào cuộc điều tra và đã có kết luận bước đầu.
Đến sáng ngày 4 tháng 1, cơ quan pháp y tỉnh Bình Định đã có kết quả khám nghiệm tử thi anh Phạm Đặng Toàn,
Tuổi, chú xã Phước Hưng, huyện Tuy Phước.
Trước đó, anh Toàn được người dân phát hiện tử vong trước một nhà dân.
Sau khi tổ tuần tra công an huyện Tuy Phước triệt phá sòng bầu cua ở khu vực chợ Định Thiện, xã Phước Quang.
Theo cơ quan chức năng, anh Phạm Đăng Toàn tử vong là do chạy quá sức dẫn đến không đủ oxy cung cấp cho phổi.
Phổi không cung cấp được oxy cho não, dẫn đến phù phổi, phù não, hoàn toàn không có dấu vết của tác động ngoại lực.

Chợ Định Thiện ở xã Phước Quang, huyện Tuy Phước, nơi đã xảy ra sự việc đáng tiếc trên.
Theo người dân địa phương, vào ban đêm từ 19 giờ khuya, lợi dụng chợ vắng người, nhiều thanh thiếu niên tụ tập tại đây để đánh bạc.
Đêm ngày 2 tháng 1, khi tổ công tác của công an huyện Tuy Phước đến khu vực này, các đối tượng phát hiện công an đã bỏ chạy toán loạn.
Điều không may là trong đó có anh Phạm Đặng Toàn do chạy quá sức nên dẫn đến hậu quả đáng tiếc.
Khi sự việc vừa mới xảy ra.
Dù không hề trực tiếp chứng kiến, biết tường tận đầu đuôi sự việc, song nhiều thanh thiếu niên đã có thái độ hành xử thái quá.
Không chỉ tung tin vu khống công an đánh người, mà các đối tượng quá khích còn hành hung người thi hành công vụ.
Một số người dân bị đám đông kích động đã sử dụng điện thoại di động quay video tung lên mạng xã hội để chia sẻ với bạn bè.
Mà không biết rằng việc làm đó đã bị các đối tượng lợi dụng để đồn thổi, xuyên tạc, gây mất an ninh trật tự.
Lúc đó em đang đứng trong chợ.
Rồi là.
Hai anh công an vô kêu cái thằng kia này, cái thằng bị bắt ra rồi nói gì đó em không có biết.
Xong em mới theo, em nói thôi em đi về thì em ra tới trước cổng chợ đó.
Thì em mới nghe có một cái thằng kia nó nói là.
Có ai ông lại chở giùm toàn đi bệnh viện.
Sao nó khó thở, nó thở không được. Vậy.
Có mấy người đó nhưng mà chỉ nghe nói là công an đánh thôi chứ còn cũng không có thấy.
Dạ, dạ, không hề là thấy là đánh chết cái anh đó.
Trách nhiệm của chúng tôi cho xác minh làm rõ.
Hành vi của từng đối tượng và xem xét cái việc này có sự cầm đầu và chủ mưu kích động để dẫn đến cái hậu quả đáng tiếc như hôm nay.
Và trách nhiệm của chúng tôi, cơ quan điều tra chúng tôi sẽ làm rõ và có sai phạm đến đâu xử lý đến đấy, ai sai phạm phải xử lý.
Nếu có tội, chúng tôi kiến nghị với các cơ quan pháp luật.
Với căn cứ kết quả điều tra, tiến hành xử lý đúng người, đúng tội và cương quyết không bỏ lọt tội phạm.
Tiếp tục thông tin về vụ thu giữ 108 khẩu súng hơi tại Hà Nội.
Như thông tin đã đưa, đoàn liên ngành 2 gồm lực lượng cảnh sát kinh tế và đội 11 Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội.
Vừa phát hiện một vụ vận chuyển lưu giữ súng ngắn hơi tại Hà Nội.
Và ngay sau đây là thông tin từ phóng viên Nguyễn Vũ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, trên tay tôi là một khẩu súng.
Mà các lực lượng chức năng vừa phát hiện và thu giữ được tại quận Thanh Xuân khá là nặng và rất giống súng thật.
Sẽ thế nào nếu những khẩu súng này được phát tán ra ngoài thị trường?
Vào chiều ngày hôm qua, sau khi phát hiện có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác đã tiến hành kiểm tra trụ sở Công ty Cổ phần Thương mại và Chuyển phát nhanh Việt Nam.
Có địa chỉ tại số 14A, ngõ 111 Khu Chính Lan, phường Khương Mai, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Qua quá trình kiểm tra phát hiện 108 khẩu súng nhãn hiệu Colt Automatic calibre 6mm.
Súng sử dụng đạn bi có trọng lượng hình thức giống như súng thật.
Có thể gây sát thương cho người tiếp xúc và sử dụng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong, tạm giữ hàng hóa nhằm xác minh chủ sở hữu.
Chủng loại vũ khí để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vâng, thông tin mà chúng tôi vừa mới nhận được.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết là.
Xã đã xác nhận, xác định được chủ của lô hàng này và đang mời đến cơ quan điều tra để làm việc.
Đồng thời làm thủ tục giám định về tính chất sát thương của loại súng trên.
Qua tìm hiểu được biết số hàng này đều là hàng ký gửi.
Được chuyển từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ.
Theo công an quận Thanh Xuân thì đây là đồ chơi bạo lực bị cấm kinh doanh buôn bán.
Mỗi khẩu súng có giá tiền từ 1 đến 1,5 triệu đồng.
Bên ngoài các hộp súng có chữ bằng tiếng nước ngoài là tiếng Anh và tiếng Trung Quốc.
Và những thông tin mới nhất về vụ việc này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn ở những bản tin sau.
Một đường dây đánh bạc bằng hình thức lô đề vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh bóc gỡ trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên.
Và cũng tại địa phương này thì bốn đối tượng đang có hành vi đánh bạc tại huyện Lộc Hà cũng đã bị bắt giữ. Ngày.
Hai tháng 1 năm 2017, Công an huyện Cẩm Xuyên, Hà Tĩnh đã huy động 50 cán bộ chiến sĩ.
Đồng loạt tấn công vào các điểm ghi lô đề ở các xã trên địa bàn.
Do Trần Việt Hồng chú tại xã Cẩm Thịnh cầm đầu, bắt giữ 16 đối tượng trong đường dây lô đề khủng này.
Tiến hành khám xét tại các điểm ghi, công an huyện Cẩm Xuyên thu giữ hơn 100 triệu đồng tiền mặt.
Tám điện thoại di động, nhiều giấy tờ tài liệu và tăng vật có liên quan.
Tiếp đó vào dạng sáng ngày 4 tháng 1 năm 2017, Công an huyện Lộc Hà đã phát hiện và bắt quả tang 4 đối tượng.
Gồm Nguyễn Văn Trung, Lê Tiến Lợi, Lê Xuân Giáp, Nguyễn Xuân Quế đang thực hiện hành vi đánh bạc.
Tại nhà máy gạch tuy nen An Lộc.
Tăng vật thu giữ được tại hiện trường gồm gần 60 triệu đồng tiền mặt, 5 điện thoại di động và một xe ô tô.
Đã xác định được nguyên nhân gây ra vụ tai nạn liên hoàn trên cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Xảy ra vào sáng ngày hôm qua bốn tháng 1.
Cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai nhận định nguyên nhân là do xe container bị nổ lốp dẫn hướng.
Mất lái và chắn ngang đường.
Như ANTV đã đưa tin vào lúc 4 giờ 50 phút ngày 4 tháng 1 trên cao tốc.
Long Thành Dầu Giây, đoạn thuộc xã Sông Nhạn, huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai.
Xe container mang biển kiểm soát 51C 57360 lưu thông hướng từ Dầu Giây đi tp Hcm.
Do mất lái lấn sang phần đường bên phải, đụng vào rào chắn, đuôi xe chắn ngang đường.
Lúc này xe ô tô khách mang biển kiểm soát 77B 01040 và xe ô tô khách biển kiểm soát 77B.
Lưu thông cùng chiều phía sau.
Cả hai xe khách này cùng lao vào hiện trường và gây tai nạn liên hoàn.
Vụ tai nạn khiến cho một người tử vong.
Bảy người khác bị thương phải nhập viện và ba xe ô tô bị hư hỏng nặng.
Còn tại Kon Tum thì vào khoảng 2 giờ 30 phút sáng nay.
Một vụ tai nạn giao thông cũng đã xảy ra trên địa bàn thành phố Con Tum khiến hai người tử vong.
Vào thời điểm trên, xe ô tô tải do Nguyễn Văn Trung, chú tỉnh Gia Lai điều khiển.
Khi đi đến ngã tư đường Phan Đình Phùng, Bà Triệu thì xảy ra va chạm với xe mô tô.
Do Hoàng Công Đức trú tại thành phố Con Tum điều khiển.
Chở phía sau là Lê Minh Trí.
Hậu quả Hoàng Công Đức tử vong tại chỗ.
Lê Minh Trí được đưa đi cấp cứu do vết thương quá nặng cũng đã tử vong tại bệnh viện.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn.
Chúng tôi tiếp tục nhận được quyết định truy nã từ cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Liên quan đến tội phạm tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng mà chúng tôi sẽ thông tin ngay sau đây cùng có hộ khẩu thường trú tại thị xã Bắc Kạn.
Cũ, nay là thành phố Bắc Cạn, tỉnh Bắc Cạn, và có đặc điểm nhận dạng tương đối đơn giản.
Trong đó đối tượng Hoàng Thị Phong, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại số 12 Nguyễn Thị Minh Khai.
Thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn.
Có sẹo chấm 1,5 cm trên sau đầu lông mày phải.
Đối tượng Hoàng Thế Mạnh sinh năm 1983 và đối tượng Trần Thị Giang sinh năm 1971 đều ở phường Phùng Chí Kiên.
Đối tượng Hoàng Thế Mạnh có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Còn đối tượng Trần Thị Giang có nốt ruồi ngay cánh mũi trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy.
Tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với những thông tin dự báo thời tiết.
Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết ngày 5 tháng 1.
Thưa quý vị, khu vực phía Tây Bắc Bộ, hội tụ gió Tây Nam cũng khiến cho những cơn mưa rào xuất hiện tại đây.
Chủ yếu trong khoảng thời gian chiều tối đến đêm.
Sang ngày mùng 8 thì trời chỉ còn nhiều mây về đêm và sáng sớm.
Thời tiết phổ biến ít mưa, trưa chiều hưởng nắng với nhiệt độ là từ 17 đến 27 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 8 sẽ có sương mù và sương mù nhẹ rải rác vào lúc sáng sớm.
Do đó người dân khi tham gia giao thông vào thời điểm này nên hạn chế tốc độ để đảm bảo an toàn.
Đến trưa chiều thì trời giảm mây hửng nắng, gió đông đến đông nam ở mức cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ là 18 đến 27 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, mưa chỉ còn ở diện vài nơi.
Riêng các tỉnh thuộc khu vực phía Nam thì về chiều tối có thể xuất hiện mưa rông cục bộ.
Trưa chiều thì trời nắng với nhiệt độ là 20 hai 28 độ.
Thời tiết ổn định sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho các hoạt động dân sinh trong những ngày đầu năm mới 2017.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, thời tiết cũng nhanh chóng tốt dần lên do không còn chịu tác động của gió đông bắc hay là nhiễu động của đới gió đông trên cao.
Toàn vùng thời tiết khô ráo, mưa có chăng cũng chỉ xuất hiện cục bộ vào thời điểm chiều tối.
Còn ban ngày thì có nắng nhiều hơn với nhiệt độ là 22 ba mươi hai độ.
Khu vực Tây Nguyên 3 ngày sắp tới.
Tại đây thì thời tiết duy trì trạng thái ổn định, ít mưa, ngày có nắng nhiều, thuận lợi.
Hoạt động sản xuất nông nghiệp, thu hoạch cây quả, đặc biệt là không khí nhộn nhịp trên các nương cà phê với nhiệt độ là 18 đến 30 độ.
Các tỉnh Nam Bộ hầu như không còn hệ thống nào gây mưa cho khu vực này.
Khi trời phổ biến mây thay đổi, có nắng nhiều trong ngày, vẫn là thời tiết chủ đạo bao trùm trên toàn khu vực.
Về chiều tối thì có thể sẽ xuất hiện một vài cơn mưa rào nhẹ nhưng chỉ mang tính chất địa phương với nhiệt độ là 23 đến 33 độ.
Những thông tin dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 online cập nhật.
Của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.